Để phòng ngừa dịch COVID-19, thành phố biên giới Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh đang tăng cường kiểm dịch đối với người ra vào thành phố Móng Cái.
Tại trạm kiểm soát liên hợp km số 15 bến tàu Dân Tiến, nơi được coi là cửa ngõ vùng biên.
Lực lượng chức năng bố trí hai phòng có đặt máy đo thân nhiệt từ xa và hai phòng cách ly ban đầu đối với những người có biểu hiện sốt.
Đồng thời cắm biển báo phân luồng giao thông cho phương tiện và phân luồng cho người vào kiểm tra thân nhiệt.
Đến thời điểm này, tại vùng biên Móng Cái chưa phát hiện ca nhiễm dịch COVID-19.